Quốc lộ 37 đoạn chạy qua các huyện, thị phía tây của tỉnh Yên Bái và tỉnh Lai Châu đi huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La với mật độ phương tiện lưu thông lớn.
Tuy nhiên, mặt đường nhỏ hẹp với nhiều khúc cua tay áo liên tiếp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Vì thế, ngành giao thông vận tải tỉnh Yên Bái đang tập trung khắc phục, xử lý để giúp cho các phương tiện đi lại thuận tiện, an toàn trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Km 286+800 thôn Nước Mát, xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái, một trong những điểm đen xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông trong năm 2000.
Vị trí này có độ cua gấp, nền đường không bằng phẳng, tầm nhìn hạn chế nên thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông. Mà khu này xảy ra tai nạn giao thông là đã chết là 3 người. Đấy. Mà còn những người bị ngã về xe máy không kể, và ô tô đấy thường thường ấy là đi ở phía đằng Yên Bái trở vào là hay lao xuống vực, mà bên trong trở ra cũng hay lao xuống lòng vực. Đấy. Thế và đến hiện nay thì là nhà nước đầu tư vào để tập trung làm cho cái cua này, mở được cái đường này nó thẳng ra thì là đã giải quyết được cái nút giao thông này thì nhân dân của chúng.
Theo thống kê của ngành giao thông vận tải, hiện nay trên quốc lộ 37 đang tồn tại gần chục điểm đen thường xảy ra tai nạn giao thông.
Đây là những vị trí có nhiều đường cong nằm liên tiếp ngược chiều nhau, bán kính nhỏ, chiều dài giữa các đỉnh đường cong ngắn và mái ta luy dương cao che khuất tầm nhìn nên rất nguy hiểm.
Trước bất cập này, từ giữa tháng 10 năm 2017, ngành giao thông vận tải đã chỉ đạo các nhà thầu thi công xử lý các vị trí để đảm bảo an toàn cho các phương tiện qua lại.
Dự kiến đến trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất, các vị trí trên sẽ được hoàn thiện và đưa vào sử dụng, giúp người tham gia giao thông đi lại thuận tiện, an toàn.